Tại Hà Nội, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp phối hợp với Sở Công Thương Hà Nội.
Tổ chức Tuần hàng Việt và Tuần lễ nông sản an toàn thực phẩm năm 2020.
Dịch bệnh COVID-19 đã và đang ảnh hưởng đến sản xuất và xuất khẩu nông sản của nước ta.
Do đó, tuần lễ nông sản an toàn thực phẩm năm 2020 là một trong những giải pháp để kích cầu tiêu dùng trong nước.
Người tiêu dùng có thể tiếp cận với những mặt hàng nông sản có chất lượng.
Nâng cao nhận thức của người tiêu dùng về đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hợp tác xã này, doanh nghiệp này, sản xuất có thể là trưng bày các sản phẩm để giới thiệu cho đến người tiêu dùng.
Tạo điều kiện cho người tiêu dùng thấy được, nhận thấy được cái đa dạng của các cái sản phẩm nông sản.
Hiện nay rất là phong phú nhưng mà đảm bảo cái tiêu chuẩn chất lượng.
Định hướng cho cái sản xuất nông nghiệp trong thời gian tới nhằm đảm bảo vừa an toàn.
Vừa nâng cao giá trị cho các hộ sản xuất, doanh nghiệp, rồi các hợp tác xã.
Với gần 150 gian hàng, đây là cơ hội để các hợp tác xã, cơ sở sản xuất kinh doanh nông sản.
Đẩy mạnh quảng bá, giới thiệu sản phẩm.
Phiên chợ sẽ diễn ra từ nay cho đến hết ngày 21 tháng 6.
Tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.